Hồi 19 h ngày 1 tháng 11, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 7,8 độ Vĩ Bắc, 106,0 độ Kinh Đông, cách đất liền các tỉnh Bạc Liêu, Cà Mau khoảng 130 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, tức là từ 40 đến 50 km một giờ, giật cấp 7.
Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được từ 10 đến 15 km và suy yếu thành một vùng áp thấp.
Đến 19 h ngày 2 tháng 11, vị trí trung tâm vùng áp thấp ở vào khoảng 8,2 độ Vĩ Bắc, 103,0 độ Kinh Đông trên vùng biển phía Nam tỉnh Cà Mau, Kiên Giang.
Sức gió mạnh nhất ở trung tâm vùng áp thấp nhiệt đới giảm xuống cấp 6, dưới 40 km trên giờ.
Tin áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông, hồi 19 h ngày 1 tháng 11, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 11,8 độ Vĩ Bắc, 119,1 độ Kinh Đông, cách đảo Song Tử Tây khoảng 540 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 7.
Tức là từ 50 đến 60 km trên giờ, giật cấp 9. Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển chủ yếu theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 20 km và có khả năng mạnh lên thành bão.
Đến 19 h ngày 2 tháng 11, vị trí tâm bão ở vào khoảng 12,1 độ Vĩ Bắc, 114,5 độ Kinh Đông trên khu vực phía Bắc quần đảo Trường Sa.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tức là từ 60 đến 75 km trên giờ, giật cấp 10.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới, vùng biển phía đông khu vực giữa Biển Đông có mưa rào và rông mạnh.
Gió mạnh cấp 6, cấp 7, sau tăng lên cấp 8, giật cấp 10, biển động rất mạnh.
Trong 24 giờ tới, vùng nguy hiểm gió mạnh từ cấp 6 trở lên trong khoảng 10 đến 14 độ Vĩ Bắc, phía đông 113,0 độ Kinh Đông, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.